Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi họp báo công bố triệt phá thành công một chuyên án cướp tài sản xảy ra tại một căn biệt thự ở quận 12.
Liên quan đến vụ bắt nhóm cướp biệt thự ở quận 12, Công an tp Hồ Chí Minh đang lấy lời khai các nghi phạm, làm rõ động cơ gây án.
Danh tính nhóm nghi phạm gây án gồm Nguyễn Đức Tiến, sinh năm 1993, quê Quảng Ngãi, Lê Văn Sĩ, sinh năm 1998, quê Kiên Giang và Đỗ Văn Tuấn, sinh năm 1996, quê Nam Định.
Theo cảnh sát, nhóm cướp bàn bạc chọn một biệt thự ở đường Lê Thị Riêng, quận 12 để gây án, thống nhất gây án vào đêm ngày 29 tháng 4.
Tuy nhiên trước giờ gây án, Tuấn đổi ý không tham gia. Dù một thành viên rút lui, hai nghi phạm còn lại vẫn thực hiện theo kế hoạch.
Khi Sĩ vừa vào căn biệt thự lấy trộm túi xách, bên trong có số tiền 1,1 tỷ đồng thì bị phòng PC02 và công an quận 12 ập vào bắt quả tang, đưa về trụ sở.
Phòng Cảnh sát hình sự đã triệu tập Đỗ Văn Tuấn để điều tra làm rõ.